Ủy ban kiểm tra huyện ủy Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Vũ Duy Tấn, bí thư đảng ủy xã Drey Bang bằng hình thức khiển trách.
Do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krong Anna trong lúc huyện Chư Quynh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Ông Tấn không báo cáo xin phép huyện ủy có tiếp xúc với người từ vùng dịch trở về.
Nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy nhận thấy vi phạm của ông Tấn tuy chưa để lại hậu quả.
Nhưng đã làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn xã Drey Bang nói riêng.
Và trên địa bàn huyện Chư Quynh nói chung, làm ảnh hưởng đến uy tín tổ chức đảng, đảng viên.
Gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Xét tính chất mức độ và nguyên nhân vi phạm, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Chư Quynh.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Duy Tấn bằng hình thức khiển trách.
Từng là nhân viên ngân hàng, Đàm Ngọc Chính trú tại Khánh Hòa biết nhiều người dân có nhu cầu mua nhà ở xã hội.
Nên đã lừa đảo để chiếm đoạt hơn 1,5 tỷ đồng của các bị hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đàm Ngọc Chính về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2020, Chính bịa chuyện mua được nhiều căn hộ khu trung cư nhà ở xã hội.
Thuộc khu công nghiệp Hòa Khánh tại quận Liên Triểu của công ty cổ phần địa ốc xanh Sài Gòn Thuận Phước.
Và chỉ cần đặt cọc với mức giá rẻ sẽ sở hữu được nhà ở.
Để củng cố lòng tin, Chính và hai có đất tổ chức đưa hơn 22 bị hại đi xem căn hộ.
Và nhận cọc mỗi căn từ 40 đến 80 triệu đồng.
Thấy nhu cầu ngày càng cao, Chính bắt đầu nâng giá đặt cọc lên từ 140 triệu đến 190 triệu đồng một căn.
Trước hội đồng xét xử, Chính thừa nhận cho đến thời điểm bị phát hiện đã lừa đảo 22 bị hại.
Chiếm đoạt hơn 1,5 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đàm Ngọc Chính 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp theo sẽ là một số thông tin về truy nã tội phạm.
chuy nã tội phạm
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Hồng Vũ, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Bùi Sơn Tùng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 370 C7, phố Tân Mai, phường Tân Mai.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Quý Tú, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khối Tân Giang, thị trấn Tuần Giáo.
Huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, có nốt ruồi chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Lê Thanh Tùng sinh năm 2002.
Trú tại tổ dân phố Hòa Lạc, thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà về tội giết người.
Trong vụ án còn có 5 đối tượng khác bị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng và tất cả các bị cáo tuổi đời còn rất trẻ.
Vụ án xảy ra vào lúc 21 h ngày 23 tháng 1.
Sau khi ăn uống tại quán nhậu thì Lê Thanh Tùng cùng với năm người khác đến quán karaoke.
Tại đây Phạm Minh Hùng nhầm anh Hoàng Xuân Quyền với người có mâu thuẫn với mình nên đã nhờ cả nhóm tính chuyện trả thù.
Khi thấy anh Quyền đi ra khu vực để xe máy thì Lê Thanh Tùng tới gây sự.
Thấy nguy hiểm nên anh Quyền bỏ chạy thì bị Tùng lấy dao trong túi quần ra đâm liên tiếp vào vùng lưng.
Anh Quyền vẫn chạy thì Tùng đuổi theo khoảng 30 mét và đâm thêm mấy nhát rồi quay lại cùng cả nhóm lấy xe ra về.
Bị thương nặng nhưng anh Quyền cố chạy thêm được một đoạn thì gục xuống đường tử vong.
Tại phiên tòa, Tùng và các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội, tỏ thái độ ăn năn.
Bên cạnh đó, gia đình Tùng và các bị cáo cũng tự nguyện khắc phục trước 70 triệu đồng cho gia đình của nạn nhân để lo mai táng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Thanh Tùng 15 năm tù về tội giết người.
Bị cáo Hùng 12 tháng tù, các bị cáo Tuyên, Anh, Mạnh và Tiến mỗi bị cáo 6 tháng tù cùng với tội gây rối trật tự công cộng.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của công ty.
Các đối tượng đã câu kết với nhau.
Nhiều lần trộm cắp các linh kiện sản xuất của công ty.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa tiến hành khởi tố 5 bị can.
Có hành vi trộm cắp linh kiện sản xuất xe của công ty trách nhiệm hữu hạn Clark Material Handling Việt Nam.
Có địa chỉ tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Tổng giá trị tài sản các đối tượng trộm cắp lên tới hơn 1,1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đình Long, Vũ Thị Làn, Phạm Văn Trụ, Phạm Văn Thuấn và Nguyễn Đình Hưng.
Đều trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Long, Làn và Trụ là bảo vệ làm việc tại công ty Clark.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của công ty.
Ba đối tượng này đã cấu kết với hai đối tượng còn lại nhiều lần trộm cắp các linh kiện sản xuất của công ty.
trong khoảng thời gian từ tháng ba đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi một, các đối tượng đã nhiều lần lấy trộm tổng số 184 chiếc càng nâng, 33 cục đối trọng xe.
Tổng giá trị tài sản các đối tượng trộm cắp lên tới hơn 1,1 tỷ đồng.
Hai đối tượng trong đường dây mua bán người xảy ra tại xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm của tỉnh Cao Bằng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Hai đối tượng là anh em ruột gồm Hoàng A Vừ và Hoàng A Páo.
Cùng chú tại huyện Bảo Lạc của tỉnh Cao Bằng.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2021, Hoàng A Vừ có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Ngày 3 tháng 7, Vừ hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý, Vừ rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây Vừ đã nhận 7.000 nhân dân tệ theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc.
Và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Sau khi nhận đủ tiền, Vừ và Páo về địa phương.
Khoảng tháng 7 năm 2021, nạn nhân đã tìm cách liên lạc.
Về gia đình và bỏ trốn khỏi nhà người đàn ông Trung Quốc.
Đến tháng 9 năm 2021, nạn nhân được lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả về Việt Nam.
Ngày 27 tháng 9, chính quyền và lực lượng chức năng tại các địa phương trong tỉnh Nghệ An.
Đã trực tiếp đến những vùng chịu ảnh hưởng nặng nề của mưa lũ để giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Tại những địa phương này, các đơn vị triển khai nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tế thực phẩm.
Lương khô, bánh mì, sữa.
Và nước uống cho người dân đang bị cô lập trong vùng ngập lụt.
Khôi phục các điểm sạt lở trên các tuyến giao thông khi nước rút.
Thống kê mức độ thiệt hại để có giải pháp trước mắt và lâu dài.
Giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống sản xuất.
Riêng tại huyện Quỳnh Lưu, Ban chỉ huy quân sự huyện đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ.
Cùng 200 dân quân tự vệ giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Ngoài ra, đơn vị còn phối hợp với đồn biên phòng Quỳnh Thuận, bộ đội biên phòng tỉnh.
Sử dụng cano xuồng máy để di chuyển người dân ra khỏi vùng bị ngập nặng.
Tuy nhiên hiện nay tại một số địa phương trong tỉnh.
Việc khắc phục hậu quả thiên tai đang gặp nhiều khó khăn do mực nước rút chậm.
Thời tiết diễn biến phức tạp.
Tại hai huyện Quỳnh Lưu và Thanh Chương đến trưa ngày 27 tháng.
Còn trên 3.500 hộ dân trong tình trạng nhà sân vườn bị ngập nước.
Việc sinh hoạt gặp nhiều khó khăn và bất tiện.
Đoàn thanh niên Cục Công nghiệp An ninh vừa tổ chức lễ tiếp nhận hỗ trợ.
Cho đoàn viên thanh niên đang làm nhiệm vụ hỗ trợ phòng chống dịch covid 19.
Các nguồn lực hỗ trợ đến từ Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an. Đó là những phần quà rất kịp thời.
Động viên tinh thần cho các đoàn viên thanh niên làm việc tại công ty 19 tháng 5.
Công ty Thanh Bình, công ty In Ba Đình.
Đây là những đơn vị trong thời gian vừa qua vẫn liên tục sản xuất.
Bảo đảm cung ứng các mặt hàng hỗ trợ phòng chống dịch cho lực lượng tuyến đầu.
Nhiều phân xưởng để bảo đảm an toàn đã hoạt động với phương châm ba tại chỗ.
Trong thời gian dịch bệnh bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thành phố.
Đã thực hiện tốt công tác quản lý địa bàn, qua đó điều tra khám phá nhiều vụ vi phạm.
Pháp luật trục lợi liên quan đến tiêm chủng vaccine, buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an.
Công an tp Hcm đã đẩy mạnh công tác quản lý địa bàn, nắm tình hình các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến số đối tượng lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh.
Cung cấp phân phối tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Việc mua bán các thiết bị và vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trái quy định pháp luật để trục lợi lừa đảo.
Qua đó, công an thành phố đã phát hiện, tích cực điều tra khám phá 6 vụ việc có liên quan.
Gồm hai vụ việc trục lợi liên quan tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Một vụ mua bán thuốc kháng virus Monopiravir trái phép.
Hai vụ việc sử dụng tài khoản Facebook để lừa đảo cấp giấy đi đường, tiêm vaccine, bán thuốc kháng virus.
Và một vụ sản xuất buôn bán hàng giả, thuốc tân dược giả, các nhãn hiệu có tác dụng phòng ngừa chữa trị covid mười chín.
Hiện công an đã khởi tố 4 vụ án, khởi tố 6 bị can và đang điều tra xác minh các trường hợp khác.
Ngoài ra, công an thành phố đã và đang chỉ đạo các lực lượng tăng cường quản lý địa bàn.
Và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, bắt giữ các trường hợp đăng tin quảng cáo.
Những thông tin liên quan giao bán các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Thưa quý vị, lực lượng công an đã khẳng định vai trò là một trong những mũi xung kích trên mọi mặt trận.
Bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp tục thể hiện bản lĩnh.
Của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thực sự là lá chắn thép trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chốt kiểm soát khu vực chợ đầu mối nông sản huyện Đức Trọng là nơi giao nhận tập kết hàng hóa.
Nông sản được huyện Đức Trọng thành lập từ đầu tháng 7.
Đây là một trong những chốt quan trọng để kiểm soát lượng xe tải, tài xế, phụ xe.
Chấp hành các quy định về luồng xanh, lịch trình vận chuyển hàng hóa nông sản.
Từ các địa phương vào huyện Đức Trọng đi đến các địa phương khác trong tỉnh.
Tại đây với lưu lượng phương tiện giao thông vận tải hàng hóa luôn tấp nập.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Đức Trọng và lực lượng chức năng ngày đêm làm việc không ngừng nghỉ.
Chốt chặn kiểm soát chặt chẽ người, phương tiện ra vào chốt.
Những trường hợp nào mà từ ở các xã không phải địa bàn huyện mình thì không cho qua lại cái chốt cầu Vĩnh Ninh này.
Còn hoạt động về xe tải thì lúc trước chỉ thị 16 xe tải qua cái tuyến này là trục đường chính của huyện.
Xe tải qua lại rất là đông.
Sau khi thực hiện chỉ thị 16 thì đã là.
Khép chặt lại, siết chặt lại về vấn đề hoạt động của xe.
Đầy đủ các thủ tục thực hiện theo chỉ thị 967 của Ủy ban nhân dân tỉnh thì mới được qua cái chốt này.
Đối với vùng giáp ranh các tỉnh đang có dịch bùng phát.
Công an huyện thành phố đã quyết liệt từ công tác truy vết.
Triển khai các chốt phong tỏa cách ly, giữ vững an ninh trật tự tại các địa bàn có ca dương tính.
Huy động và có kế hoạch phối hợp giữa các lực lượng quân sự, y tế, giao thông.
Đảm bảo các mặt hàng thiết yếu cho người dân, đảm bảo chuỗi cung ứng cho sản xuất kinh doanh.
Đồng thời thực hiện nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa tham gia phòng chống dịch Covid 19 hiệu quả.
Đối với lực lượng công an thị trấn thì ngoài cái nhiệm vụ đảm bảo 24/24 tại chốt kiểm soát.
Thì chúng tôi có một lực lượng là cũng thay nhau để đi tuần tra, đi tuyên truyền.
Phối hợp với các ngành chức năng của thị trấn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Về quy định phòng chống dịch.
Trên địa bàn thị trấn thì qua cái tuyên truyền cũng như xử lý.
Thì đến nay thì cơ bản người dân là đều chấp hành và cũng ủng hộ tinh thần.
Cổ vũ cho lực lượng phòng chống dịch tại địa phương.
Kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện, cùng với cả hệ thống chính trị.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục nỗ lực nơi tuyến đầu.
Mặc cho nắng gió khói bụi, những đôi chân, bàn tay vẫn tràn đầy nhiệt huyết.
Trách nhiệm để cùng chung tay phòng chống dịch Covid 19.
Các cái trạm chốt có chuẩn bị về cái cơ sở vật chất để đảm bảo cho anh em là.
Thực hiện cái phòng dịch, thực hiện ca kíp trực lâu dài.
Hai lực lượng cảnh sát giao thông ngoài việc phối hợp hướng dẫn về khai báo.
Về truy vết thì có lực lượng đảm bảo hướng dẫn về trật tự an toàn giao thông.
Trước khi vào trạm phải đảm bảo xuất trình giấy tờ và hướng dẫn vào khai báo.
Và khi ra khỏi trạm thì tất cả các trường hợp khi kiểm tra xong.
Khai báo xong mới được rời khỏi trạm.
Gác lại công việc.
Gia đình, cán bộ chiến sĩ công an Lâm Đồng không ngại vất vả.
Ngày đêm căng mình làm nhiệm vụ vì sự bình yên và sức khỏe của người dân.
Tất cả những điều đó khẳng định bản lĩnh chính trị, tinh thần.
Ý chí chiến đấu bền bỉ và quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid 19.
Của người chiến sĩ công an Lâm Đồng.
Trong cuối tuần qua, trang web chiếu phim lậu với quy mô lớn phim mới.
Lại xuất hiện dưới một định dạng khác.
Đây là lần thứ hai nền tảng này sống lại, bất chấp quyết định khởi tố.
Của cơ quan công an.
Động thái được đánh giá mang tính thách thức các chế tài pháp lý.
Cũng như ảnh hưởng nghiêm trọng trong hoạt động doanh nghiệp chiếu phim.
Theo yêu cầu chương chính hiện nay.
Giao diện quen thuộc này một lần nữa xuất hiện.
Người dùng dễ dàng truy cập trực tiếp bằng băng thông internet phổ thông.
Sự sống dậy dửng dưng này đã là lần thứ hai sau quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Triệu tập nhiều người liên quan trang web vào giữa tháng 8 vừa qua.
Khi các đơn vị cung cấp nội dung lậu tiếp tục sống dậy một lần nữa.
Thì Danet cho rằng đây là sự thách thức nghiêm trọng đối với và coi thường.
Luật pháp của các đơn vị này.
Chúng tôi nghĩ rằng không chỉ các cơ quan công an mà ngay cả các đơn vị cung cấp.
Các dịch vụ liên quan như dịch vụ internet, quảng cáo hay dịch vụ thanh toán.
Cũng cần phải tham gia để ngăn chặn triệt để các đơn vị kinh doanh lậu.
Trong thời gian sắp tới.
Trước khi cơ quan cảnh sát điều tra công bố quyết định khởi tố.
Động thái xử lý trang web này dừng lại ở thao tác xóa tên miền.
Đồng thời, Bộ Thông tin Truyền thông cũng yêu cầu các nhà cung cấp internet.
Ngăn IP người dùng truy cập.
Những đơn vị doanh nghiệp, nhãn hàng bị phát hiện quảng cáo trên nền tảng này.
Cũng được trực tiếp yêu cầu dừng lại.
Tuy nhiên, công cụ chặt một đầu của trang web thì một tên miền tương tự.
Lại xuất hiện ngay sau đó.
Do đó, lần vào cuộc của công an mới đây có sự đồng lòng của nhiều nền tảng OTT.
Kinh doanh chân chính tại Việt Nam, tập hợp tài liệu, chứng cứ.
Về hành vi xâm phạm của phim mới.
đối với những chủ sơ
Chủ sở hữu của các website phim, sách và các cái website nội dung khác.
Mà đang gây thiệt hại rất lớn đến cho các chủ sở hữu không chỉ nước ngoài.
Mà trực tiếp cho các chủ sở hữu Việt Nam.
Thì chúng tôi đang thực hiện rất nhiều các cái bước tố tụng.
Để đảm bảo là chúng ta có được một cái môi trường khai thác.
Và hưởng thụ văn hóa một cách trong sạch.
Cùng với hệ thống pháp luật Việt Nam đã rất tương đồng với thế giới.
Có thể sẵn sàng hỗ trợ và cùng với lại các chủ thể quyền ở Việt Nam.
Đưa được những cái sự việc về bản quyền nghiêm trọng như phim mới.net.
Ra ánh sáng, đồng thời bảo vệ một cái thị trường trong sạch.
Cho sự phát triển về ngành công nghiệp nội dung của Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá rất cao những nỗ lực của các cơ quan và các đơn vị liên quan.
Khi tham gia xử lý các đơn vị cung cấp nội dung lậu trong thời gian vừa qua.
Nỗ lực này giúp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ streaming hay OTT hợp pháp.
Ở Việt Nam có thêm động lực và những niềm tin để cung cấp những cái dịch vụ tốt nhất tới khán giả.
Chúng tôi cũng sẵn lòng hợp tác cùng các cơ quan nhà nước liên quan.
Để xử lý triệt để các đơn vị đang làm trái pháp luật, vi phạm bản quyền.
Gây ảnh hưởng trực tiếp tới uy tín cũng như gây thiệt hại đến kinh tế.
Của các đơn vị kinh doanh hợp pháp ở Việt Nam.
Đến nay qua điều tra, công an tp hcm xác định từ năm hai nghìn.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Tú quê Lâm Đồng xây dựng website phim mới.
Người này cùng Cao Thanh Lai và Cao Duy Anh cùng ở Đồng Nai.
Để thực hiện lập trình, quản trị, vận hành website.
Phim mới.net đã khai thác, sao chép, sử dụng, trình chiếu.
Truyền đạt các tác phẩm điện ảnh ra công chúng.
Không được phép của chủ thể quyền và kinh doanh quảng cáo sản phẩm.
Dịch vụ trái phép trên các bộ phim có bản quyền.
Nhằm thu lợi bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí trong tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
với thời gian vệ sinh
2021. Người thầy giáo vẽ ước mơ cho học sinh qua những bức tranh tường.
Là câu chuyện của Sống Đẹp ngày hôm nay.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trong 9 tháng qua, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Đến ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Trên toàn quốc đã xảy ra hơn 8.160 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 4.175 người.
bị thương năm sáu trăm bốn mươi năm
So với 9 tháng của năm 2020.
Số tai nạn giao thông giảm hơn 2.500 vụ.
Số người chết giảm 817 người.
Số người bị thương giảm 2.237 người.
Cụ thể, đường bộ xảy ra hơn 8.060 vụ.
Làm chết 4.098 người.
Bị thương 5.631 người.
So với cùng kỳ năm trước.
tai nạn giao thông giảm gần hai năm trăm linh vụ
500 vụ.
Giảm 786 người chết, giảm.
2.227 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 54 vụ.
Làm chết 43 người.
Bị thương 13 người.
Đường thủy xảy ra 38 vụ.
Làm chết 25 người.
Bị thương một người.
Hàng hải xảy ra 7 vụ.
Làm chết và mất tích 9 người.
Không có người bị thương.
Chỉ tính riêng trong tháng 9.
Từ ngày 15 tháng 8 đến 14 tháng 9 năm 2021.
Cả nước đã xảy ra 4.488 vụ.
làm chết 253 người.
Và làm bị thương 301 người.
So với cùng kỳ năm 2000.
kỳ năm hai nghìn hai mươi
Tai nạn giao thông giảm 754 vụ.
Giảm 297 người chết.
Giảm 623 người bị thương.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tình hình giao thông tại 22 chốt kiểm soát.
Cửa ngõ thủ đô trong sáng đầu tuần ổn định.
Lưu lượng phương tiện tăng cao.
Song không xảy ra ủn tắc.
Đặc biệt tại 6 chốt lưu lượng phương tiện lớn.
Thì lực lượng liên ngành đã có giải pháp khắc phục.
Phân luồng chống ủn tắc.
Trong 24 giờ.
Tính từ 6 giờ ngày 26 tháng 9.
Đến 6 giờ ngày 27 tháng 9.
Đã có tổng số gần 46.000 phương tiện.
Được dán thẻ nhận diện có mã QR.
Bảo đảm điều kiện quy định về y tế.
Lưu thông qua các chốt không phát hiện vi phạm.
Tuy nhiên, lực lượng liên ngành đã yêu cầu.
Hơn 1.300 phương tiện không bảo đảm.
Điều kiện theo quy định quay lại.
Trong đó 1.288 trường hợp giấy xét nghiệm.
Âm tính với COVID-19 đã hết hạn.
mười năm trường hợp đi không đúng tuyến
Hành trình đã đăng ký.
Lũy kế từ ngày 24 tháng 7.
Đến 6 giờ ngày 27 tháng 9.
Lực lượng liên ngành đã kiểm tra.
Cho phép hơn 2,3 triệu lượt phương tiện.
Có thẻ nhận diện xe ưu tiên luồng xanh.
Lưu thông qua các chốt trực.
Phát hiện 9 trường hợp vi phạm.
Đã bàn giao lực lượng công an xử lý theo quy định.
Phát hiện và thu hồi 31 thẻ nhận diện.
Phương tiện luồng xanh đã hết thời hạn.
Trong đó yêu cầu hơn 57.000 phương tiện.
Không đủ điều kiện quay lại.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Gửi Bộ Tài chính về phương án hỗ trợ.
Cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh covid 19 trong giai đoạn.
Phục hồi kinh tế những tháng cuối năm 2021.
Để hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Căn cứ quy định tại luật phí và lệ phí.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính.
Xem xét giảm lệ phí cấp giấy đăng kiểm.
Đối với phương tiện xe cơ giới.
Trong 4 tháng cuối năm 2000.
Về mức đồng.
Căn cứ diễn biến thực tế của dịch bệnh covid mười chín.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính.
Chủ động xem xét việc kéo dài.
Thời gian hiệu lực của thông tư 47.
Ngày 24 tháng 6 năm 2021.
Về việc giảm 30% mức phí.
Sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh.
Vận tải hành khách và 10% mức phí.
Sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh.
Vận tải. Ngoài ra.
Bộ Giao thông Vận tải thống nhất kiến nghị.
Với Cục Đăng kiểm Việt Nam về việc không.
Giảm giá dịch vụ đăng kiểm xe cơ giới.
Do hiện nay các trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới trên toàn quốc đang gặp nhiều khó khăn.
Số lượng phương tiện kiểm định ít.
Doanh thu thấp, hầu hết các đơn vị.
Đều đang bị thua lỗ do chịu ảnh hưởng.
Của đại dịch covid 19.
Từ lời cầu cứu.
Của một người cha tìm con gái.
Bị nhốt trong quán karaoke và bị ép.
Phục vụ bán dâm cho khách.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an huyện Tư Nghĩa đã khẩn trương.
Điều tra và giải cứu được 8 nữ tiếp viên.
Đa số còn nhỏ tuổi.
Lời khai của các nạn nhân đã gây ra.
Sự phẫn nộ về hành vi côn đồ.
Của các đối tượng bảo kê hoạt động trái pháp luật.
Những ngày qua.
Ông Hồ Văn Lâm, 49 tuổi.
Ở xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Lo lắng tìm con gái mình.
Là Hồ Thị Nhung, 16 tuổi.
Khi có thông tin con mình bị khống chế.
Nhốt trong một quán karaoke.
Làm tiếp viên phục vụ bán dâm cho khách.
Mấy ngày qua.
Nghe tên.
Con như vậy là chơi trong.
Cha mẹ là lo lắng.
Không ăn uống được gì hết.
Ở nhà không được đi làm gì hết.
Lo lắng miết mẹ nó.
Ở nhà khóc hàng ngày.
Không ăn không uống.
Nằm phụ rượu miết.
Sau khi tiếp nhận đơn cầu cứu.
Của ông Hồ Văn Lâm.
Ngày 10 tháng 4.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an huyện Tư Nghĩa.
Khẩn trương điều tra xác minh.
Qua kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia.
Ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Do đối tượng Phạm Ngọc Tiên, 27 tuổi.
Ở xã Nghĩa Thương trực tiếp quản lý điều hành.
Tại đây phát hiện 8 nhân viên nữ.
Nhốt trong phòng.
Khi thấy lực lượng công an.
Các nhân viên vui mừng khi được giải thoát.
Rất nhiều nhân viên nữ bị thương tích đầy mình.
Trong đó có em Hồ Thị Nhung.
Em Đinh Thị Quý.
Ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng một số em gái nhỏ tuổi.
Cũng bị lừa vào quán phục vụ khách.
Và thường xuyên bị đánh đập, hành hạ.
Quá trình kinh doanh.
Tiên giao cho Đạt trực tiếp trông coi.
Quản lý nhân viên nữ phục vụ tại phòng.
Và theo dõi chở nhân viên đi bán dâm cho khách.
Ở khách sạn.
Tất cả tiền của khách trả phục vụ nhân viên.
Đều bị Tiên tịch thu lại.
Khi nhân viên không nghe lời bán dâm cho khách.
Thì Tiên và Đạt đánh đập, đe dọa.
Mà là tụi con nghĩ không được. Tại vì họ ép buộc và đe dọa tụi con. Cái ngày hôm nay tụi con ra đây, tụi con cũng không nghĩ là tụi con sẽ được ra thoát khỏi chỗ đó. Bước đầu, cơ quan công an.
Cũng đã đưa các nữ tiếp viên đi kiểm tra.
Giám định sức khỏe, thương tích.
Qua kiểm tra cơ sở karaoke.
Thu giữ nhiều phương tiện gây án đánh đập nhân viên.
Công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phạm Ngọc Tiên.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.